xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
Hôm nay, Văn phòng Trung ương Đảng tổ chức họp báo thông tin về hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương khóa 12.
Hội nghị lần này sẽ diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 6 tháng 10 và sẽ tập trung xem xét công tác nhân sự cùng các nội dung quan trọng khác.
Trong phần tin tức quốc tế, các nước đặt thời hạn cho tiến trình soạn thảo hiến pháp mới cho Syria.
Mỹ và Cuba thành lập liên doanh công nghiệp đầu tiên.
Kính thưa quý vị, chiều ngày 27 tháng 9 theo giờ New York, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có bài phát biểu quan trọng.
Tại phiên thảo luận cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73 với chủ đề.
Để Liên Hợp Quốc gắn bó với tất cả người dân, lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm chung vì các xã hội hòa bình, công bằng và bền vững.
Thể hiện là thành viên tích cực và có trách nhiệm.
Trong bài phát biểu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị trách nhiệm kép để giải quyết các vấn đề toàn cầu.
Trong bài phát biểu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đến vai trò quan trọng và nỗ lực không mệt mỏi của Liên Hợp Quốc.
Giúp hơn 70 năm qua, kể từ khi Liên Hợp Quốc ra đời năm 1945, đã không xảy ra chiến tranh thế giới.
Thực thi những chuẩn mực cốt lõi của quan hệ quốc tế trong hiến trương Liên Hợp Quốc.
Liên Hợp Quốc đã thực sự trở thành biểu tượng của tinh thần đoàn kết toàn cầu.
Nơi kết tinh các giá trị tiến bộ nhân văn và hiện thực hóa khát vọng vươn lên.
Vì một thế giới hòa bình, thịnh vượng và công bằng.
Thủ tướng cũng thông tin về tình hình phát triển của Việt Nam.
Chủ động hội nhập quốc tế, ký và tham gia và đang đàm phán 16 hiệp định thương mại tự do FTA.
Mở ra quan hệ thương mại tự do với gần 60 quốc gia đối tác lớn trên thế giới.
Việt Nam đang nỗ lực phấn đấu cao hơn nữa cho cộng công bằng và phát triển bền vững.
Thúc đẩy bình đẳng, hỗ trợ các nhóm.
Yếu thế, bảo vệ tốt môi trường, bảo đảm quyền con người cho mọi công dân.
Đồng thời đề cao trách tinh thần đối thoại và hợp tác trong vấn đề quyền con người.
Việt Nam cũng đã nỗ lực bảo vệ tốt các di sản văn hóa thiên nhiên, giữ gìn bản sắc dân tộc.
Chúng tôi là một trong số ít quốc gia đã hoàn thành trước thời hạn.
Nhiều mục tiêu phát triển thiên niên kỷ 2015 của Liên Hiệp Quốc.
Nhất là về xóa đói, giảm nghèo.
Chúng tôi luôn nhất quán trong việc đề cao hiến chương Liên Hợp Quốc.
Các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế.
Trong giải quyết các tranh chấp quốc tế bằng biện pháp hòa bình.
Trong đó có khu vực Biển Đông.
Trên cơ sở Công ước của Liên Hiệp Quốc về luật biển 1982.
Và bảo đảm an ninh, an toàn và tự do hàng hải, hàng không.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Liên Hợp Quốc cần cải cách mạnh mẽ, toàn diện.
Theo hướng nâng cao hiệu quả, dân chủ và minh bạch.
Để thực hiện tốt vai trò không thể thay thế được.
Trong lãnh đạo, xử lý các thách thức toàn cầu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặt vấn đề.
Và lúc này tôi muốn cùng quý vị đặt ra câu hỏi.
Chúng ta muốn một Liên Hợp Quốc như thế nào?
Trả lời câu hỏi này, tôi đánh giá cao những đề xuất cải tổ của ngài Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Nhất là tái định vị hệ thống phát triển Liên Hợp Quốc.
Tôi cũng đề nghị Liên Hợp Quốc tăng cường hợp tác với các khu vực.
Trong đó có đẩy mạnh cơ chế hợp tác thượng đỉnh Liên Hợp Quốc và ASEAN.
Theo hướng tăng nội hàm của Liên Hợp Quốc trong ASEAN.
Và làm đậm nét nội hàm ASEAN trong Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng cho biết, vừa qua Việt Nam đã ứng cử làm ủy viên không thường trực.
hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thủ tướng bày tỏ cảm ơn chân thành 53 nước châu Á Thái Bình Dương.
Đã nhất trí đề cử Việt Nam là ứng cử viên duy nhất của nhóm.
Và cảm ơn sự ủng hộ rộng rãi của các nước khác dành cho Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam cam kết sẽ luôn là thành viên tích cực.
Có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế và Liên Hợp Quốc.
Cũng trong chiều ngày 27 tháng 9.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc gặp với Chủ tịch Đại hội đồng.
Maria Espinosa Casset, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Và Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Bộ trưởng Cuba Miguel Díaz.
Trao đổi với Chủ tịch Đại hội đồng Maria Espinosa Garcés.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Coi trọng quan hệ với Liên Hợp Quốc.
Ủng hộ vai trò trung tâm của Liên Hợp Quốc.
Đề nghị Liên Hợp Quốc ưu tiên thúc đẩy ngoại giao phòng ngừa.
Ủng hộ giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông.
bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Khẳng định Việt Nam sẽ đóng góp tích cực và có trách nhiệm.
vào các công việc chung của Liên Hợp Quốc.
Tham gia chủ động có trách nhiệm.
vào các sáng kiến của Liên Hợp Quốc.
về phát triển và gìn giữ hòa bình.
Tại cuộc gặp với Tổng thư ký Antonio Guterres.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao các nỗ lực của Tổng thư ký.
trong việc cải tổ Liên Hợp Quốc.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc bày tỏ quan tâm tới tình hình Biển Đông.
Và ủng hộ giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Tiếp đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
đã có cuộc gặp với Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Và Bộ trưởng Cuba Miguel Díaz Canel.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng đề nghị.
Hai bên cùng tiếp tục củng cố các cơ chế hợp tác.
Trao đổi kinh nghiệm, nâng cao hiệu quả các dự án hợp tác hiện có.
Về thương mại, đầu tư, nông nghiệp, giáo dục, khoa học công nghệ, quốc phòng, an ninh.
Đồng thời thúc đẩy xây dựng các cơ chế và lĩnh vực hợp tác mới.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Bộ trưởng Cuba nhấn mạnh.
Tình cảm đặc biệt dành cho Việt Nam.
Khẳng định tiếp tục kế thừa và phát huy hơn nữa.
Di sản quý báu mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Fidel cùng xây dựng.
Nhất trí cùng thúc đẩy hợp tác kinh tế tương xứng với tiềm năng của hai bên.
Trong đó, đánh giá cao các dự án mà Việt Nam đang triển khai.
Tại các đặc khu kinh tế của Cuba.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã tiếp nguyên Tổng thống Cộng hòa Mozambique.
Nhân dịp ngài sang Việt Nam.
Viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại buổi tiếp quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Gửi lời cảm ơn chân thành nhất.
Đến đất nước Mozambique.
Đã cử ngài nguyên Tổng thống.
Thay mặt cho chính phủ và nhân dân Mozambique.
Đến dự quốc tang của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Quyền Chủ tịch nước nêu rõ.
Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Mozambique.
Coi Mozambique là đối tác ưu tiên.
Hợp tác của Việt Nam tại châu Phi.
Nguyên Tổng thống Mozambique.
Trọng gửi lời chia buồn sâu sắc.
Của Tổng thống Mozambique.
Filipe Nyusi đến nhân dân Việt Nam.
Bày tỏ sự tiếc thương và chia buồn.
Với nhân dân Việt Nam trước sự ra đi.
Của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nguyên Tổng thống Mozambique tin tưởng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Sớm vượt qua thời điểm khó khăn này.
Tiếp tục giành được những thành tựu to lớn hơn nữa.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đã tiếp đoàn cựu giáo viên kiều bào.
Tại Thái Lan về thăm Việt Nam.
Đồng chí Trương Thị Mai khẳng định.
Đảng và nhà nước ta luôn đánh giá cao.
Những đóng góp quý báu của cộng đồng người Việt Nam.
Tại Thái Lan trong công cuộc xây dựng.
Và phát triển đất nước.
Các thầy cô giáo trong đoàn cựu giáo viên.
Về thăm Việt Nam lần này là những người đã trực tiếp.
Tham gia vào sự nghiệp bảo tồn ngôn ngữ.
Và văn hóa Việt, nỗ lực khắc phục những khó khăn.
Quyết tâm gìn giữ bản sắc văn hóa.
Và tiếng Việt ở nước ngoài.
Đồng chí Trương Thị Mai mong muốn.
Các cựu giáo viên kiều bào tại Thái Lan nói riêng.
Cũng như cộng đồng người Việt Nam tại Thái Lan.
Tiếp tục truyền thống đoàn kết gắn bó.
Gìn giữ phát huy văn hóa truyền thống của dân tộc.
Duy trì tiếng Việt.
Và có những đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng quê hương.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội.
Ban Tuyên giáo Trung ương và Văn phòng Trung ương Đảng.
Phối hợp tổ chức họp báo thông tin.
Về hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Trong nhiều năm, đây là lần đầu tiên.
Một cuộc họp báo diễn ra trước thềm hội nghị trung ương.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Bùi Trường Giang khẳng định.
Đây là hoạt động nhằm đổi mới công tác tuyên truyền.
Tăng cường dân chủ, công khai minh bạch.
Trong sinh hoạt, nghị sự, mối quan hệ.
Của Đảng với nhân dân và các tổ chức.
Trong hệ thống chính trị.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi.
Về việc giới thiệu nhân sự chủ tịch nước.
Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Lê Quang Vĩnh.
Cho biết sau khi Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần, quyền.
Và trách nhiệm của Chủ tịch nước.
Theo hiến pháp vẫn được thực hiện liên tục, bình thường.
Với việc Bộ Chính trị.
Phân công đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Giữ quyền Chủ tịch nước.
Sự phân công này trên cơ sở.
Quy định của hiến pháp và các quy định.
Của Đảng. Ban Chấp hành Trung ương.
Có xem xét việc quyết định giới thiệu.
Nhân sự chủ tịch nước trong kỳ họp tới hay không.
Tùy thuộc vào quá trình chuẩn bị.
Của các cấp có thẩm quyền theo đúng quy định liên quan.
Việc giới thiệu.
Nhân sự của Chủ tịch nước.
Nhân sự chủ tịch nước để Quốc hội.
Bầu.
Là một việc hết sức hệ trọng.
Của quốc gia.
Và của Đảng.
Phải không? Cho nên là.
Cần phải được chuẩn bị hết sức là chu đáo, hết sức.
là chú đáo

Theo đúng quy định của Đảng và Nhà nước.
Cũng tại họp báo.
Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Lê Quang Vĩnh.
Cho biết chương trình thảo luận của Hội nghị Trung ương 8.
Dự kiến sẽ đưa ra vấn đề.
Trách nhiệm của các đồng chí.
Có liên quan trong vụ Mobifone.
Mua AVG để Trung ương xem xét.
Cho ý kiến, quyết định.
Đồng chí Lê Quang Vĩnh nhấn mạnh.
Theo quy định của điều lệ Đảng.
Và các quy định của Ban Chấp hành Trung ương.
Việc xem xét kỷ luật các đồng chí.
Nguyên Ủy viên Trung ương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Đều phải do Ban Chấp hành Trung ương xem xét.
Chương trình hội nghị Trung ương 8 sẽ diễn ra.
Tại Hà Nội trong 5 ngày.
Từ ngày mùng 2 tới ngày mùng 6 tháng 10.
Dự kiến khai mạc vào sáng thứ Ba.
Ngày hai tháng 10 và bế mạc vào thứ Bảy.
Ngày 6 tháng 10.
Tham dự gồm 223 đại biểu.
Trong đó có 176 ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên dự khuyết Trung ương Đảng.
Tại hội nghị lần này.
Trung ương sẽ xem xét các nội dung.
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam.
Đến năm 2020.
Tình hình kinh tế xã hội và ngân sách.
nhà nước năm hai nghìn mười tám
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách năm 2019.
Quy định về trách nhiệm.
Nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Thành lập các tiểu ban.
Chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng.
Xem xét công tác nhân sự.
Cùng các nội dung quan trọng khác.
Liên quan nội dung dự thảo quy định trách nhiệm.
Nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Đại diện Ban Tổ chức Trung ương.
Cho biết, theo tinh thần chỉ đạo.
Quy định được thiết kế nhấn mạnh.
Cán bộ có chức vụ càng cao.
Càng phải gương mẫu, xây dựng theo nguyên lý.
Có xây có chống, xây trước.
Trước băn khoăn về chế tài để bảo đảm hiệu quả.
Thực hiện quy định, đại diện Ban Tổ chức Trung ương.
Chia sẻ, đây là quy định về nêu gương.
Do vậy mang tính khuyến khích.
Răn đe và cảnh báo.
Còn các chế tài mang tính kỷ luật của Đảng.
Và quy định pháp luật thì vẫn thực hiện theo hiện hành.
Cũng tại họp báo.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà.
Đã trả lời câu hỏi của phóng viên.
Về việc tổng kết thực hiện 10 năm.
Chiến lược biển Việt Nam.
Theo Bộ trưởng Trần Hồng Hà.
Sau khi có nghị quyết 09 của Trung ương.
Về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020.
Đã tạo ra sự thay đổi hết sức căn bản.
Về vị trí, tầm quan trọng.
Về kinh tế, chính trị của biển chúng ta.
Là cơ bản. Trong đó những cái.
Chỉ tiêu rất là có thể hết sức thuyết phục, thưa ông chí, hiện nay GDP trong.
Cả nước là khu vực này chiếm.
Là từ 60 đến 70%. Cái điều này trước.

Và cái đời sống kinh tế của người dân ở.
Vùng biển thì các đồng chí thấy là cũng tăng.

nhận thức tư duy để tập trung
Đã đổi mới nhận thức tư duy để tập trung để hướng cái phát triển ra biển.
Và đánh giá đúng được.
Vị trí tầm quan trọng của biển.
Là cái cửa ngõ để chúng ta.
Giao lưu và phát triển ra thế giới.
Đối ngoại, hợp tác quốc tế, kinh tế.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Trần Hồng Hà.
Cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế.
Tồn tại trong quá trình thực hiện chiến lược biển.
Như một số chỉ tiêu đặt ra với ngành đóng tàu.
Khai thác dầu khí hàng hải.
Không đạt được.
Nguyên nhân của những hạn chế tồn tại này có nhiều.
Nhưng có nguyên nhân quan trọng là mô hình.
Mà chúng ta kỳ vọng chưa phù hợp.
Nhiều vấn đề chúng ta duy ý chí.
Quá nóng vội.
Theo Bộ trưởng Trần Hồng Hà.
Chúng ta cần thay đổi mô hình phát triển kinh tế.
Trong đó mô hình dựa vào khai thác tự nhiên.
Dựa vào tài nguyên là nguyên liệu hóa thạch.
Cần phải chuyển đổi sang mô hình.
Kinh tế xanh, nhất là với kinh tế biển.
Phải dựa trên sự bảo đảm hệ sinh thái biển.
Nhấn mạnh đến phát triển kinh tế biển xanh.
Đồng thời phải chú trọng.
Vào việc đầu tư phát triển, bảo tồn tài nguyên.
Để phục vụ cho phát triển kinh tế.
Kết hợp với kinh tế tri thức.
Kinh tế dựa trên sự phát triển của công nghiệp 4.
Và xác định nhiều giải pháp.
Cần thực hiện trong thời gian tới.
Nhấn mạnh đến các khâu đột phá liên quan đến thể chế.
Tạo ra nền tảng pháp lý.
Đổi mới toàn diện từ nhận thức đến hành động cụ thể.
Tập trung vào khoa học công nghệ.
Và chất lượng nguồn nhân lực.
Sẽ đóng vai trò quyết định và đột phá.
Đối với chiến lược biển.
Chiều nay, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Đã chủ trì cuộc họp Hội đồng tư vấn.
Chính sách tài chính tiền tệ quốc gia.
Nghe báo cáo đánh giá.
Về diễn biến kinh tế vĩ mô tiền tệ.
Trong 9 tháng đầu năm.
Định hướng giải pháp điều hành.
trong những tháng cuối năm hai nghìn mười tám
Và dự kiến năm hai nghìn.
Qua đó đã cho thấy có nhiều thách thức.
Đặt ra cho nền kinh tế của Việt Nam.
Trong bối cảnh hiện nay.
Kinh tế vĩ mô trong nước.
Thời gian qua diễn biến khả quan.
Tăng trưởng kinh tế đạt cao so với cùng kỳ.
chín tháng đầu năm hai nghìn mười tám
GDP tăng khoảng 6,9.
Là mức cao nhất của 9 tháng.
Kể từ năm 2011 trở về đây.
Và cao hơn.
Mục tiêu đề ra.
Lạm phát được kiềm chế.
Ở mức thấp hơn chỉ tiêu Quốc hội giao.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hiện nay.
Kinh tế Việt Nam đang tiếp tục hội nhập.
Song song với đó cũng chịu ảnh hưởng nhiều.
Từ biến động kinh tế của thế giới.
Cũng như bị hạn chế bởi những thách thức nội tại.
Đó là trình độ công nghệ thấp.
Nền kinh tế chưa thực sự có những đột phá.
Dự báo kinh tế Việt Nam.
Sẽ đối mặt với một số khó khăn.
Của tình hình kinh tế thế giới.
Trong khi chiến tranh thương mại đang leo thang.
Và chưa có hồi kết giữa một số nước.
Điều đó đồng nghĩa với việc thách thức.
Nhiều hơn cơ hội.
Các chuyên gia đề nghị cần tính toán kỹ hơn nữa.
Áp lực do ngoại cảnh gây nên.
Khi Việt Nam là đối tác của nước bạn.
Sẽ bị tác động mạnh hơn.
Cần tiên lượng những tiêu cực khi Việt Nam.
Đang có những quan hệ kinh tế ràng buộc.
Với nước khác.
Tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ thận trọng, linh hoạt.
Kiểm soát chặt chẽ đầu tư vào lĩnh vực bất động sản.
Hôm nay, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng.
Do đồng chí Uông Chu Lưu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Đồng chí Uông Chu Lưu đánh giá cao.
Những kết quả trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng tại tỉnh Tuyên Quang.
Đồng thời đề nghị tỉnh Tuyên Quang.
Giao cho các cơ quan chức năng.
Tiếp tục rà soát các vụ việc tham nhũng.
Về kinh tế để xử lý theo quy định.
Của pháp luật. Bên cạnh đó.
Tỉnh Tuyên Quang phải coi công tác phòng chống tham nhũng.
Là nhiệm vụ thường xuyên.
Cần có nghị quyết chuyên đề về công tác này.
Giao trách nhiệm cho từng cơ quan.
Để có giải pháp hiệu quả hơn.
Trong thời gian tới, tỉnh Tuyên Quang.
Tiếp tục quán triệt các văn bản lãnh đạo.
Chỉ đạo của Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Cần có cơ chế bảo vệ.
Những người dám đấu tranh chống tham nhũng.
Tiếp theo chương trình.
chín tháng đầu năm hai nghìn mười tám
Thiên tai gây thiệt hại hơn 12.000 tỷ đồng.
Diễn tập phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải.
Vùng cảng biển Quảng Ngãi.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 11 năm.
Ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Khối doanh nghiệp trung ương.
Chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra vòng chung khảo.
Hội thi cán bộ đoàn giỏi.
Khối doanh nghiệp trung ương lần thứ ba.
Đến với hội thi là.
hội thi là mười gương mặt xuất sắc
Đại diện cho gần 7 cán bộ chủ chốt.
Các cấp trong toàn khối.
Các thí sinh phải trải qua 4 phần thi.
Qua đó giới thiệu cho người xem.
Những nét văn hóa doanh nghiệp mình.
Những kỹ năng, kiến thức trong các mặt công tác đoàn.
Về vai trò của các bộ đoàn.
Đối với công tác vận động.
Tập hợp đoàn kết thanh niên trong thời kỳ mới.
Cũng như đưa ra những hiến kế, ý tưởng hay.
Để làm tốt công tác đoàn.
Và phong trào thanh niên tại đơn vị.
Hội thi cũng là dịp.
Để các tổ chức đoàn trong khối các doanh nghiệp trung ương.
Phát hiện, tôn vinh những hạt nhân.
Nòng cốt trong công tác đoàn.
Đồng thời góp phần nâng cao trình độ, kỹ năng.
nghiệp vụ cho cán bộ đoàn cơ sở.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Giá trị xuất khẩu nông lâm thủy sản.
Trong 9 tháng đầu năm 2000.
Đã đạt 29,54 tỷ usd.
Tăng 9,3% so với cùng kỳ.
Bằng 73% kế hoạch năm.
Và vượt 1,3% mục tiêu của quý ba.
Theo đó, nhóm nông sản chính xuất khẩu.
Đạt 15,16 tỷ usd.
Trong đó gạo là 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Rau quả đạt 3,07 tỷ usd.
Cao su đạt 523 triệu đô la Mỹ.
Riêng lĩnh vực thủy sản.
Xuất khẩu đạt 6,395 tỷ đô la Mỹ.
Nhóm lâm sản chính.
Đạt 6,757 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó gỗ và sản phẩm từ gỗ.
Ước đạt 6,41 tỷ usd.
Sản phẩm mây tre cói.
Ước đạt 248 triệu đô la Mỹ.
Các sản phẩm chăn nuôi.
Đạt 405 triệu đô la Mỹ.
Khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản.
Đạt mức tăng trưởng 9 tháng năm nay.
Cao nhất trong giai đoạn.
2012-2015.

Thế chuyển đổi cơ cấu ngành đã đạt hiệu quả.
Giá bán sản phẩm ổn định.
Cùng với thị trường xuất khẩu được mở rộng.
Là động lực chính để thúc đẩy sản xuất.
Của khu vực nông nghiệp.
Sáng nay, gần 1.000 sản phẩm khoa học và công nghệ.
Thuộc các lĩnh vực.
Đã được trưng bày giới thiệu.
Tại triển lãm kết quả nghiên cứu khoa học và công nghệ.
Vùng đồng bằng sông Hồng năm 2018.
Do Bộ Khoa học và Công nghệ.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Tổ chức tại Trường Đại học Hàng hải Việt Nam.
Triển lãm trưng bày giới thiệu

Các sản phẩm khoa học và công nghệ.
Thuộc các lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao.
Cơ khí chế tạo, tự động hóa.
Công nghệ thông tin, công nghệ sinh học.
Và các ý tưởng sản phẩm khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo của 150 tổ chức.
Cá nhân doanh nghiệp khởi nghiệp.
Trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
và các tỉnh thành phố lân cận.
Bên cạnh hoạt động triển lãm.
Một số hội thảo cũng sẽ được diễn ra.
Với sự tham gia của nhiều diễn giả chuyên gia.
Ngoài ra, trong suốt quá trình diễn ra triển lãm.
Phiên kết nối doanh nghiệp khởi nghiệp.
Với nhà đầu tư, quỹ đầu tư.
Cũng được ban tổ chức thực hiện.
Nhằm tạo cơ hội kết nối kinh doanh.
hợp tác phát triển cho hai bên.
Thưa quý vị, theo nhận định của Đài khí tượng Thủy văn Trung ương.
Khu vực nội đồng Đồng Tháp 10.
Lũ tiếp tục lên để tránh tổn thất.
Do ảnh hưởng của chiều cường và nước lũ dâng cao.
Sở Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn tỉnh Long An.
Đang phối hợp với các địa phương.
Hướng dẫn người dân chủ động mọi phương án.
Để phòng chống ngập úng cho vườn cây ăn trái.
Nhà ở và tính mạng.
Tri cục Thủy lợi Long An cho biết.
Theo dự báo đến ngày 30 tháng 9.
Mực nước cao nhất ngày trên kênh Hồng Ngự.
Tại trạm Tân Hưng, tỉnh Long An.
Có khả năng lên mức 3,2 mét.
Cao hơn cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
là 1,05 mét.
Trên kênh 28 tại Vĩnh Hưng.
Lên mức 3,1 mét.
Cao hơn cùng kỳ hai nghìn.
Là 0,99 mét.
Trên sông Vàm Cỏ Tây.
Tại Mộc Hóa.
Tại huyện Kiến Tường.
Là 1,9 mét.
cao hơn báo động 2 là 0,1 m.
Và cao hơn cùng kỳ 2017.
là 0,64 mét.
Để tránh tổn thất do ảnh hưởng.
Của triều cường và nước lũ dâng cao.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Long An.
Đang phối hợp với địa phương.
Tập trung gia cố các công trình thủy lợi.
Ở khu vực Đồng Tháp Mười.
Như huyện Mộc Hóa.
Và các huyện vùng hạ.
Như Bến Lức, Châu Thành, Tân Trụ, Cần.
Và Cần Đước.
Để giảm thiểu thấp nhất do ảnh hưởng của thiên tai.
Thưa quý vị, sáng nay.
Tại cảng Dung Quất, Cục Hàng hải Việt Nam.
Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi.
Đã tổ chức diễn tập phối hợp tìm kiếm.
Cứu nạn hàng hải trong vùng nước.
Cảng biển Quảng Ngãi năm 2018.
Tình huống giả định diễn ra.
Lúc 9 giờ ngày 28 tháng 9.
Tàu hàng Gia Bảo 68 có 6 thuyền viên.
Chở xi măng và dầu đeo nhiên liệu.
Đang hành trình trên luồng hàng hải Dung Quất.
Vào bến để trả hàng.
Khi đến vị trí ngang phao số một.
Bị sự cố cuốn chân vịt, mất khả năng điều động.
Xảy ra vụ đâm va với tàu dầu Phú Long 89.
Sau khi nhận được thông tin.
Từ các tàu bị nạn, lực lượng biên phòng.
Cảnh sát biển và cảng vụ Quảng Ngãi.
Đã điều động tàu hỗ trợ cứu hộ.
Diễn tập tìm kiếm, cứu nạn hàng hải.
Nhằm ra soát, đánh giá công tác phối hợp.
Tìm kiếm, cứu nạn của cảng vụ hàng hải.
Các lực lượng thuộc ngành giao thông vận tải.
Và ngành chức năng liên quan trong vùng nước cảng biển.
Đồng thời nâng cao năng lực chỉ huy.
Điều hành, hiệp đồng xử lý tình huống.
Kỹ năng xử lý nghiệp vụ hàng hải.
Của các đơn vị trong quá trình ứng phó sự cố.
Qua đó chỉnh sửa, bổ sung quy chế.
Cơ chế phối hợp phù hợp với thực tiễn.
Nâng cao hiệu quả công tác cứu hộ cứu nạn.
Thưa quý vị, theo Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong 9 tháng qua, cả nước xảy ra.
mười bốn loại hình thiên tai
khiến 175 người chết và mất tích.
Tổng thiệt hại tài sản lên đến trên 12.

Theo đó, từ đầu năm 2018 đến nay.
Trên cả nước đã xảy ra 14 loại hình.
Thiên tai bao gồm 6 cơn bão.
Năm áp thấp nhiệt đới.
hai trăm mười hai trận rông lốc xét
Hai trận lũ quét, sạt lở đất.
Bốn đợt rét đậm rét hại.
Thiên tai liên tiếp xảy ra.
Khiến 175 người chết và mất tích.

Gần 1.700 ngôi nhà bị đổ.
Sập và hơn 31 nhà.
Bị hư hại, tốc mái.
Về thiệt hại nông nghiệp, hơn 214.

Bị đổ dập, hơn 24.000 ha.
Cây công nghiệp và cây ăn quả.
Bị thiệt hại, gãy đổ.
Trên 26.000 con gia súc.
Và trên 450 con da cầm bị chết.
Trên 11 ha.
Thủy sản bị ngập và mất trắng.
Khu vực miền Trung.
Và Tây Nguyên của chúng ta là.
Chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Và thiệt hại nhiều nhất.
Về người cũng như về tài sản.
Trong đó là cả hai cái cơn bão số 10 và số 12.
Thì năm nay thì trước cái diễn biến.
Rất là nặng nề.
Của cái thiên tai.
Nhất là các cơn bão siêu bão.
Đang xảy ra trên thế giới.
Và cơn bão số 6 vừa rồi thì.
Cũng đã ảnh hưởng đến một phần.
Của khu vực Việt Nam chúng ta.
Và cũng đã báo hiệu cho cái việc mà.
Vào cái mùa trung tâm.
Của cái mùa mưa lũ.
Và thiên tai của khu vực miền Trung.
Trước cái tình hình như vậy.
Thì chúng tôi cũng đã tổ chức.
Rất nhiều những cái cuộc họp.
Để rà soát, đánh giá.
Các phương án cũng như là kiểm tra.
Các kịch bản để ứng phó.
Một cách là đạt được cái hiệu quả.
Thiệt hại về thủy lợi.
Và giao thông cũng khá nghiêm trọng.
Cụ thể hơn 332 km.
Đê kè kênh mương.
Và bờ bao bị sạt lở.
Hơn 55 km bờ sông.
Bờ biển bị sạt lở.
Hơn 8,4 triệu mét khối đất đá.
Đường giao thông quốc lộ.

Và đường giao thông nông thôn.
Bị sạt trượt.
Ước tính tổng thiệt hại.
Về kinh tế do thiên tai gây ra.
Là trên 12.356 tỷ đồng.
Trong phần tin tức quốc tế.
Các nước đặt thời hạn.
Cho tiến trình soạn thảo hiến pháp mới cho Syri.
Mỹ và Cuba thành lập.
Liên doanh công nghiệp đầu tiên.
Tới ngày 31 tháng 10 tới đây, đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syria, ông Staffan de Mistura sẽ phải báo.
Bảo an về tiến trình soạn thảo hiến pháp mới cho Syria. Tại cuộc họp, Bộ trưởng Ngoại giao từ 7 quốc gia.
Đã bày tỏ sự ủng hộ mạnh mẽ.
Đối với việc thành lập một ủy ban soạn thảo hiến pháp.
Thời kỳ hậu chiến tranh cho Syri.
Đồng thời hối thúc đặc phái viên Liên Hợp Quốc.
Khẩn trương xúc tiến các công tác soạn thảo hiến pháp mới.
Đặt nền móng cho các cuộc bầu cử.
Tại quốc gia Trung Đông này.
Bộ trưởng Ngoại giao bảy nước nhấn mạnh.
Việc tìm kiếm giải pháp quân sự.
Sẽ chỉ làm gia tăng nguy cơ leo thang xung đột.
Việc thành lập Ủy ban soạn thảo hiến pháp.
Thời hậu chiến cho Syri.
Vốn đã được thông báo lần đầu tiên.
Trong cuộc họp do Nga triệu tập.
Vào tháng 1 năm hai nghìn.
Trong báo cáo gửi tới.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đầu tháng này.
Đặc phái viên de Mistura cho biết.
Đã có những mâu thuẫn giữa chính phủ Syri.
Và phe đối lập về thành phần.
Của ủy ban này.
Tuy nhiên, công tác thành lập ủy ban sẽ được xúc tiến.
Trong vài tuần tới.
Công ty liên doanh đầu tiên.
Giữa Cuba và Mỹ.
Trong lĩnh vực công nghệ sinh học.
Đã được thành lập tại trụ sở.
Chính đặt tại đặc khu kinh tế Marien.
Phía tây thủ đô La Habana của Cuba.
Đây là bước đi lịch sử.
Về hợp tác khoa học giữa hai nước.
Được kỳ vọng sẽ thúc đẩy các nghiên cứu.
Và phát triển nhiều loại thuốc mới chống ung thư.
Công ty mới được mang tên Innovative.
Là liên doanh giữa hai chi nhánh.
Của Trung tâm Miễn dịch phân tử của Cuba.
Và Trung tâm Nghiên cứu Ung thư.
Roswell Park của Mỹ.
Đây là hai cơ sở nghiên cứu.
Công nghệ sinh học uy tín thế giới.
Trước mắt doanh nghiệp này.
Sẽ chịu trách nhiệm sản xuất Cimavax.
EGF vẫn được biết tới.
Như chế phẩm thuốc miễn dịch.
Theo cơ chế vaccine cho điều trị.
Ung thư phổi duy nhất trên thế giới.
Đây là sản phẩm nổi tiếng.
Do Trung tâm Miễn dịch phân tử của Cuba.
Phát triển sản xuất.
Nay trung tâm Roswell Park thử nghiệm lâm sàng.
Để đưa vào thị trường Mỹ.
Tiếp sau sản phẩm này sẽ là các loại thuốc.
Điều trị mới cho các bệnh ung thư khác.
Các nhà quảng cáo đã bí mật sử dụng.
Các số điện thoại do người dùng.
Mạng xã hội Facebook cung cấp.
Khi bảo mật cho tài khoản.
Đây là lỗ hổng thông tin mới nhất.
Vừa được mạng xã hội này thừa nhận.
Một nghiên cứu do một số trường đại học của Mỹ.
Tiến hành phát hiện các số điện thoại.
Người dùng cung cấp cho Facebook.
Để kích hoạt chức năng bảo mật hai lớp.
Đã bị sử dụng cho mục đích quảng cáo.
Bên cạnh đó, danh bạ được tải lên.
Nền tảng Facebook có khả năng.
Cũng bị khai thác để lấy thông tin.
Cá nhân, tức là người dùng có thể.
Vô tình giúp các nhà quảng cáo.
Nhắm vào bạn bè, người thân của mình.
Facebook cho biết hãng sử dụng thông tin.
Người dùng cung cấp để đem đến cho họ.
Trải nghiệm riêng tư và tốt hơn.
Trên mạng xã hội này, trong đó có.
Dịch vụ quảng cáo. Việc thiếu.
Các biện pháp bảo mật thông tin người dùng.
Đang khiến Facebook phải trải qua một cuộc.
Khủng hoảng nghiêm trọng nhất từ trước tới nay.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình.
Thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.